Nhằm tri ân cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống, học tập và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Đã có những đóng góp thiết thực cho sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức gặp mặt người nước ngoài tại Đà Nẵng nhân dịp Xuân Kỷ Hợi 2019.
Như thông lệ hàng năm, cứ đến dịp Tết đến xuân về.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đều tổ chức gặp mặt người nước ngoài trên địa bàn.
Năm nay, buổi gặp có hơn 300 khách mời là những chủ doanh nghiệp, giáo sư, tình nguyện viên.
Chuyên gia, đại diện các tổ chức phi chính phủ, các cơ quan lãnh sự trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đây là các tổ chức cá nhân đóng góp tích cực cho sự phát triển chung của thành phố.
Những đóng góp quý báu đó góp phần duy trì đà tăng trưởng của Đà Nẵng với tổng sản phẩm xã hội.
Trên địa bàn năm 2018 ước tăng 7,86% so với năm 2017, thu hút hơn 7,66 triệu lượt khách du lịch.
Tăng hơn 15% so với cùng kỳ năm trước.
Dịp này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tặng bằng khen cho 31 tổ chức và 24 cá nhân.
Người nước ngoài có đóng góp đặc biệt cho sự phát triển của thành phố trong năm 2018.